Với phương châm bảo đảm an toàn cho nhân dân là hàng đầu, có thể chấp nhận hy sinh về kinh tế.
Đặt mục tiêu bắt kịp và chặn đà gia tăng lây nhiễm, thần tốc truy vết, xét nghiệm, cách ly.
Khoanh vùng xử lý, tiến tới kiểm soát dịch bệnh. Do đó, từ 0 giờ ngày 17 tháng 7.
Thành phố Phan Rang Tháp Chàm và huyện Ninh Phước của tỉnh Ninh Thuận sẽ thực hiện.
Giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Thuận.
Tính đến thời điểm này đã phát hiện 28 người mắc covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp, Ninh Thuận đã phong tỏa đối với các trường hợp mắc covid mười chín.
Tại thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, các phường Phủ Hà và Mỹ Bình của thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Tiếp tục truy vết điều tra F1, F2 và F3 của những trường hợp nêu trên, tìm F trong cộng đồng.
Và xác minh lịch trình di chuyển để xác định mốc dịch tễ, thông báo cho các cơ quan đơn vị.
Và các tỉnh thành phố liên quan thực hiện các biện pháp giám sát, kiểm soát lây nhiễm.
Trong ngày 15 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Vụ án có liên quan đến bệnh nhân số 37531 là lái xe sinh năm 1977, trú tại khu phố 4 thị trấn Phước Dân.
Ngày 5 tháng 7, bệnh nhân này đi từ thành phố Hồ Chí Minh về nơi cư trú.
Nhưng không thực hiện khai báo y tế tại các cơ sở y tế.